Sáng nay 21 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu Việt Nam.
Đã về đến Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến công tác châu Âu, tham dự hội nghị cấp cao Á Âu ASEM lần thứ 12.
Hội nghị thượng đỉnh đối tác vì các mục tiêu tăng trưởng xanh toàn cầu P4G và thăm chính thức Cộng hòa Áo.
Vương quốc Bỉ, Vương quốc Đan Mạch thăm làm việc tại Liên minh châu Âu.
Dự hội nghị ASEM 12 tại Bỉ, một hội nghị đa phương toàn cầu quy mô lớn với sự tham gia của 43 nguyên thủ.
Và 10 lãnh đạo quốc gia, Chủ tịch Hội đồng châu Âu đã mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc phát biểu dẫn đề.
Tại phiên toàn thể về củng cố hệ thống đa phương, thúc đẩy quan hệ đối tác ASEM, ứng phó với các thách thức toàn cầu.
Thủ tướng đưa ra một số đề xuất được đánh giá cao như ASEM cần đi đầu trong thúc đẩy hợp tác đa phương.
Duy trì trật tự quốc tế dựa trên luật lệ và ứng phó với các thách thức toàn cầu.
Đi đầu triển khai các cam kết về ứng phó biến đổi khí hậu, thiên tai.
Trước thềm hội nghị ASEM 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng Thủ tướng Na Uy được mời phát biểu chính.
Tại Diễn đàn Doanh nghiệp Á Âu AEBF lần thứ 12, sự kiện chính thức đầu tiên của hội nghị ASEM 12.
Dự hội nghị P4G lần thứ nhất tại Đan Mạch với vai trò là một trong số các quốc gia tham gia sáng lập diễn đàn P4G.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đưa ra thông điệp mạnh mẽ về tầm quan trọng của tăng cường hợp tác quốc tế.
Trong thực hiện các mục tiêu tăng trưởng xanh toàn cầu đến hai nghìn ba mươi.
Việt Nam sẵn sàng đẩy mạnh hợp tác thực hiện các sáng kiến của diễn đàn về thúc đẩy các dự án hợp tác công tư PPP.
Trong tăng trưởng xanh, đặc biệt về tiết kiệm năng lượng và năng lượng tái tạo, nông nghiệp, tài nguyên nước.
Phát triển đô thị thông minh, kinh tế tuần hoàn.
Trong chuyến thăm chính thức đầu tiên tới ba nước Áo, Bỉ, Đan Mạch và thăm làm việc với EU.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc hội đàm quan trọng với Thủ tướng ba nước và Chủ tịch Ủy ban châu Âu.
Mà theo Thủ tướng, để cùng nhau tạo nên các kỳ tích mới trong quan hệ hợp tác.
Dưới sự chứng kiến của Thủ tướng, Việt Nam cùng ba nước và EU đã ký 30 văn kiện.
Thỏa thuận hợp tác trên nhiều lĩnh vực, bao gồm các văn kiện ký sau hội đàm và tại các diễn đàn doanh nghiệp.